Thủ tướng vừa phê duyệt đề án chương trình quốc gia về học tập ngoại ngữ cho cán bộ công chức viên chức giai đoạn năm hai nghìn.
Theo đó, phấn đấu đến hết năm 2025, có 50% cán bộ công chức ở Trung ương là lãnh đạo, quản lý từ cấp phòng.
Dưới 40 tuổi, đạt trình độ ngoại ngữ bậc 4 trở lên, 60% viên chức và 50% viên chức là lãnh đạo quản lý đạt trình độ ngoại ngữ bậc 4 trở lên.
Mục tiêu chung của đề án là xây dựng đội ngũ cán bộ công chức viên chức chuyên nghiệp có chất lượng cao, sử dụng ngoại ngữ thành thạo để làm việc trong môi trường quốc tế.